Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin về việc ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đeo huy hiệu lạ trong live show gây ồn ào những ngày qua.
Sở cho biết sẽ tiến hành mời các tổ chức, cá nhân, đơn vị liên quan đến vụ việc này.
Trên các diễn đàn, nhiều khán giả tranh luận về các huy hiệu mà ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cài trên trang phục.
Trong đêm diễn Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra 4 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chỉ đạo Sở Văn hóa Thể thao tp hcm xem xét.
Xử lý vụ việc ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng dùng những phụ kiện gây tranh cãi này trong live show gây ồn ào những ngày qua.
Sở Văn hóa Thể thao tp hcm đã mời ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng lên làm việc.
Kết quả làm việc sẽ được sở thông tin sớm.